Nhìn chung giá cà phê tại các khu vực trồng trọng điểm tăng nhẹ 200 đồng một kg.
Cụ thể, giá cà phê tại Đắk Lắk giao dịch phổ biến ở mức 31.800 đồng một kg.
Tại Đắk Nông, Con Tum và Gia Lai, giá cà phê ở mức 31.900 đồng một kg.
Giá cà phê tại Lâm Đồng là 31.500 đồng một kg.